Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon nhân dịp đến Việt Nam dự lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Hàn Quốc đã gửi tới Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam cùng gia quyến Chủ tịch nước Trần Đại Quang lời chia buồn sâu sắc trước sự ra đi đột ngột của ông.
Thủ tướng chuyển lời chia buồn sâu sắc của Tổng thống Moon Jae-in đến Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam và gia quyến Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ, việc ngài Thủ tướng Hàn Quốc dẫn đầu đoàn cấp cao chính phủ Hàn Quốc sang Việt Nam viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho thấy nhà nước và chính phủ Hàn Quốc đặc biệt coi trọng quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận thấy hợp tác về kinh tế, thương mại và đầu tư giữa hai nước thời gian qua không ngừng phát triển, cho rằng mục tiêu kim ngạch thương mại song phương đạt 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 là rất khả thi.
Thủ tướng mong muốn Hàn Quốc hỗ trợ hợp tác phát triển với Việt Nam trong các lĩnh vực khoa học công nghệ, hạ tầng, đô thị thông minh, năng lượng sạch, đào tạo nguồn nhân lực, hành chính công và xây dựng chính phủ điện tử. Đây là những lĩnh vực Hàn Quốc có thế mạnh.
Thủ tướng Hàn Quốc Lee Nak-yon cảm ơn nhà nước, chính phủ Việt Nam đã tạo điều kiện thuận lợi cho kiều bào Hàn Quốc sinh sống, làm việc, học tập tại Việt Nam. Khẳng định chính phủ Hàn Quốc sẽ luôn tạo điều kiện thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc sinh sống và học tập, qua đó vun đắp cộng đồng người Việt tại Hàn Quốc, trở thành cầu nối vững chắc cho quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Thủ tướng tin tưởng với tiềm năng của mình, kinh tế Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển mạnh trong thời gian tới.